Chiều ngày 23 tháng 11, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và các thành viên đoàn công tác đã kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh ở tỉnh Đồng Nai.
Tại buổi kiểm tra, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị tỉnh Đồng Nai tiếp tục duy trì các đội phản ứng nhanh.
Ở các bệnh viện, cố gắng bằng mọi cách không để dịch xảy ra trong cộng đồng, tiếp tục thực hiện cách ly nghiêm ngặt.
Luôn sẵn sàng để khi phát hiện trường hợp nhiễm bệnh phải khoanh vùng dập ngay.
Đề cập đến công tác phòng chống dịch bệnh trong trường học còn hạn chế, Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh quan tâm.
Chỉ đạo các ngành chức năng thực hiện theo phương châm các trường học phải tự kiểm tra, tự đánh giá, cập nhật bản đồ an toàn.
Bởi lẽ trường học đặc biệt quan trọng, khi giữ được an toàn thì học sinh mới được đến trường.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, đến nay có gần 3.400 người cách ly tập trung và hơn 9.400 người cách ly tại nhà.